Tại buổi làm việc với Sở Công Thương và các đơn vị liên quan về giải pháp bảo đảm cung ứng thịt lợn.
Cho người dân trong dịp Tết Nguyên đán sắp tới.
Ubnd tp Đà Nẵng và tp Hcm đề nghị các sở công thương.
Có kế hoạch tăng điểm bán bình ổn giá thịt lợn để giải quyết nhu cầu của người dân trong dịp Tết Nguyên đán.
Đồng thời làm việc với các tỉnh thành cung cấp nguồn thịt lợn hơi để nắm tình hình về tổng đàn.
Sản lượng và giá bán dự kiến trong thời gian tới để có giải pháp điều hòa cung cầu, ổn định thị trường.
Tại Đà Nẵng dự kiến sẽ có từ 15 đến 20 điểm bán thịt lợn bình ổn giá.
Với năng lực cung ứng khoảng 10 mười năm tổng sản lượng tiêu thụ thịt lợn mỗi ngày.
Các điểm bán thịt lợn bình ổn giá sẽ được đặt tại các chợ truyền thống lớn.
Đảm bảo mỗi quận huyện có ít nhất 1 đến 2 điểm bán.
Đặc biệt tại các khu vực đông người dân có thu nhập thấp.
Đảm bảo giá thịt lợn phải thấp hơn 5.000 đồng một kg so với giá của thị trường.
Thời gian bán hàng bình ổn giá dự kiến sẽ diễn ra trong 5 ngày.
Từ ngày 26 đến ngày 30 tháng 12 âm lịch.
Còn tại thành phố Hồ Chí Minh, Sở Công Thương cũng sẽ thống nhất với hệ thống siêu thị.
Hệ thống bán lẻ về thực hiện chương trình khuyến mãi linh hoạt.
Kiểm tra việc dự trữ nguồn hàng, kế hoạch kinh doanh của các doanh nghiệp.
Tham gia chương trình bình ổn thị trường mặt hàng thịt gia súc trong thời gian tới.
Nhằm chuẩn bị phương án giải quyết trong trường hợp giá thu mua thịt gia súc có biến động.